Dù mỗi tấc đất đều thấm đẫm mồ hôi để khai hoang, cải tạo thành rừng sản xuất.
Nhưng gia đình ông Lê Bá Nhất ở thị trấn Yên Cát, huyện Như Xuân vẫn quyết định hiến hơn 7.000 m2 cho địa phương.
Để mở đường giao thông, xứng đáng là điển hình trong phong trào xây dựng nông thôn mới ở Thanh Hóa.
Hưởng ứng lời kêu gọi của địa phương, vợ chồng ông Lê Bá Nhất đã hiến tặng 500 m hai đất vườn nhà của ông cha để lại.
Cũng như toàn bộ diện tích đất lâm nghiệp chạy quanh đồi Rú Đổ.
Không nhận tiền bồi thường, gia đình còn chủ động phá 220 cây cao su, một xào chè đang cho thu hoạch và gần 3 xào keo đang.
một xào chè đang cho thu hoạch và gần ba xào keo đang phát triển
Như Xuân là một trong 62 huyện nghèo của cả nước được đầu tư theo nghị quyết 30A của chính phủ.
Với quyết tâm của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân, năm 2019, huyện đã thoát nghèo sớm hơn một năm so với thời gian đặt ra.
Tuy vậy, ở khu vực cách xa trung tâm huyện, hạ tầng vật chất và điều kiện kinh tế của người dân vẫn còn nhiều khó khăn.
Ở các tuyến đường giao thông với địa bàn miền núi.
Thì địa hình.
Phức tạp, khó khăn.
Và cái điều kiện về cái cơ sở vật chất cho cái việc đầu tư là rất là khó khăn.
Nếu mà nhà nước mà đầu tư thì cũng chỉ là một mức độ thôi.
Xuất phát từ cái yêu cầu này thì cấp ủy chính quyền địa phương đã tập trung vận động nhân dân.
Hiến cây, hiến đất và hiến ngày công để tập trung làm đường.
Ở Yên Cát, giữa những đồi keo, nương chè xanh mát.
Tuyến đường giao thông nông thôn rộng 5 mét đã được hình thành.
một trăm hai mươi hộ dân được đi lại thuộc đường
Hơn 100 học sinh tiểu học và trung học cơ sở đã không còn phải băng qua đường Hồ Chí Minh để tới trường.